Chất lượng và giá nước luôn là vấn đề nóng được xã hội quan tâm.
Tuy nhiên giá nước ở mỗi địa phương, thậm chí là cùng một địa phương lại có 2 đến 3 mức giá khác nhau.
Giá nước được tính như thế nào?
Quy định và các tiêu chí để tính giá đã được các chuyên gia phân tích tại tọa đàm về giá nước sinh hoạt vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Cơ sở pháp lý cho việc định giá nước bao gồm Nghị định 117, Thông tư liên tịch số 75 của Liên Bộ.
Thông tư 88 của Bộ Tài chính quy định phương pháp tính giá, quy trình phân cấp định giá.
Doanh nghiệp sẽ tính giá nước trên nguyên tắc bù đắp chi phí sản xuất và có lợi nhuận tối thiểu là 5%.
Về việc chênh lệch giá nước, thứ nhất là do đầu vào của nguồn nước, nước mặt, nước ngầm và chất lượng nước tại khu vực khai thác dẫn đến chi phí xử lý khác nhau.
Bên cạnh đó, phương án giá còn phải dựa trên cơ cấu nguồn vốn của doanh nghiệp.
Quy định về khấu hao tài sản cũng là khoản chi phí hình thành nên giá.
Theo các chuyên gia, thời gian tới cần phải xem xét sửa đổi một số quy định để phù hợp với tình hình thực tế, bảo đảm hài hòa lợi ích giữa doanh nghiệp, nhà nước và người dân.